Chào quý vị và các đồng chí đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối ngày hôm nay sẽ có những nội dung chính như sau. Lực lượng công an cùng với chính quyền và nhân dân các địa phương khu vực miền Trung.
Cực chủ động ứng phó với bão số 9. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội đã bắt được kẻ thủ ác sát hại nữ sinh Học viện Ngân hàng.
Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Sáng nay, Đại hội Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự có đồng chí Nông Đức Mạnh, nguyên Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ và lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương và địa phương.
Về phía Bộ Công an có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12 là đại hội đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, sáng tạo, phát triển.
Thành công của đại hội sẽ tạo động lực mới, khí thế để Đảng bộ, quân và dân trong tỉnh phấn khởi, tin tưởng bước vào nhiệm kỳ mới.
Chung sức đồng lòng xây dựng tỉnh Bắc Kạn phát triển nhanh và bền vững.
Cùng cả nước bước vào giai đoạn phát triển mới vì mục tiêu dân giàu, nước mạnh, xã hội công bằng, dân chủ, văn minh.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.
Biểu dương những kết quả đã đạt được trong các lĩnh vực của tỉnh Bắc Kạn trong nhiệm kỳ vừa qua.
Nhất là về tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 5,3% và độ che phủ rừng đạt 72,9%, cao nhất cả nước. Về văn hóa xã hội đã có nhiều.
Thành tựu, tuy nhiên cần tiếp tục quan tâm, chăm lo về đời sống vật chất tinh thần cho nhân dân.
Lo về giáo dục y tế, văn hóa, an sinh xã hội, đảm bảo đồng bào các dân tộc thiểu số được hưởng thụ đầy đủ các chế độ chính sách của Đảng, Nhà nước.
Xây dựng Đảng cần tiếp tục quan tâm, tăng cường kiểm tra, giám sát, trong đó đặc biệt cần phải nghe dân hơn nữa.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn diễn ra đến hết ngày 28 tháng 10.
Cũng trong sáng nay, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Cà Mau lần thứ 16.
Nhiệm kỳ 2020-2025 đã chính thức khai mạc.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo đại hội.
Việc triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 15 đạt kết quả khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Kinh tế tiếp tục duy trì mức tăng trưởng khá, văn hóa xã hội có nhiều tiến bộ, đời sống vật chất tinh thần của nhân dân trong tỉnh tiếp tục được cải thiện.
Chính trị ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các cấp ủy, tổ chức đảng hiệu lực hiệu quả, quản lý điều hành của chính quyền, chất lượng hoạt động của mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể nhân dân được nâng lên.
Phát biểu chỉ đạo tại đại hội, Đại tướng Tô Lâm thống nhất cao với nội dung các văn kiện trình Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ.
Trong đó, đại hội đã xác định rõ quan điểm chỉ đạo, mục tiêu tổng quát, các chỉ tiêu chủ yếu, 9 nhiệm vụ.
Giải pháp trên từng lĩnh vực rất cụ thể, năm nhiệm vụ trọng tâm và ba đột phá chiến lược.
Đại tướng Tô Lâm nhấn mạnh, nhiệm kỳ tới, Đảng bộ tỉnh Cà Mau phải luôn giữ gìn sự đoàn kết, thống nhất, quyết tâm xây dựng Đảng bộ và hệ thống chính trị thật sự trong sạch, vững mạnh cả về chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Tỉnh cần tập trung đầu tư, đẩy mạnh phát triển kinh tế, tiếp tục phát huy hiệu quả tiềm năng, thế mạnh du lịch đất mũi, đẩy mạnh quảng bá, thu hút khách du lịch, chú trọng bảo vệ môi trường sinh thái, ứng phó thích nghi với biến đổi khí hậu và nước biển dâng.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và sự phát triển chung của đất nước. Dự kiến đại hội làm việc đến ngày 28 tháng 10.
Tại Hà Nội, hôm nay Cục Pháp chế và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an.
Đã tổ chức buổi gặp mặt nhân kỷ niệm 45 năm ngày truyền thống lực lượng pháp chế Công an Nhân dân 27 tháng 10 năm 1975, 27 tháng 10 năm 2020 và đón nhận huân chương quân công hạng nhì.
Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lê Quý Vương đã biểu dương những đóng góp to lớn của lực lượng pháp chế Công an Nhân dân trong suốt 45 năm qua.
Trong tình hình hiện nay, Thứ trưởng Lê Quý Vương yêu cầu lực lượng pháp chế Công an Nhân dân phải kiên định lập trường tư tưởng chính trị, nắm chắc và luôn giữ vững mục tiêu, quan điểm, đường lối của Đảng trong xây dựng và hoàn thiện pháp luật.
Bên cạnh đó, không ngừng quan tâm chăm lo đến công tác xây dựng đội ngũ cán bộ pháp chế ở bộ và địa phương, đồng thời phải nâng cao hơn nữa chất lượng, hiệu quả công tác xây dựng pháp luật.
Lực lượng liên quan phải phân công quản lý, bảo quản, sử dụng phương tiện đúng mục đích để mô hình phát huy hiệu quả, góp phần hạn chế đến mức thấp nhất hậu quả tai nạn giao thông gây ra trong thời gian tới. Thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật, thưa quý vị.